Thưa quý vị, trong kết luận điều tra vụ án xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Phát và ngân hàng SCB.
Cùng các đơn vị có liên quan, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã đề nghị.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố 86 bị can.
Theo đó, bị can Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Đề nghị truy tố ba tội danh gồm tham mô tài sản, vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
Và đưa hối lộ. Các bị can còn lại bị truy tố về các tội danh tham mô tài sản, vi phạm quy định.
Về hoạt động của ngân hàng, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Một trong số 82 bị can bị đề nghị truy tố có Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra.
Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước. Kết quả điều tra xác định, cựu Cục trưởng Đỗ Thị Nhàn.
Với tư cách là trưởng đoàn thanh tra đã nhận hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ để bao che, bưng bít cho các sai phạm.
Của bà Trương Mỹ Lan và ngân hàng SCB. Việc báo cáo không trung thực của bị can này khiến ngân hàng.
Nhà nước, Chính phủ không có đủ thông tin tài liệu để chỉ đạo xử lý các sai phạm của ngân hàng SCB.
Ngăn chặn hành vi phạm tội của bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm xảy ra tại ngân hàng SCB.
Hành vi làm trái công vụ, trái quy định pháp luật thanh tra của bị can Đỗ Thị Nhàn để giúp đỡ Trương Mỹ Lan.
Tạo điều kiện cho Vạn Thịnh Pháp, ngân hàng SCB thực hiện những hành vi sai phạm nối tiếp sai phạm.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt tạm giam và khám xét nơi ở làm việc của Nguyễn Thái Điền.
Trú tại quận Hải Châu, khởi tố bị can Đào Nguyên Nghị, chú phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, công ty cổ phần Vựa miền Trung được thành lập đăng ký vốn điều lệ 8 tỷ đồng.
Đến ngày 6 tháng 11 năm 2020, tiếp tục thay đổi nội dung đăng ký kinh doanh và tăng vốn điều lệ lên 200 tỷ đồng.
Tuy nhiên đây là con số ảo, công ty này không có tài sản.
Riêng Điền và Nghị dù không phải là cổ đông, không sở hữu cổ phần tại công ty.
Nhưng lợi dụng tư cách pháp nhân đã lập ra website fumat vn và app Fumat.
Đưa ra thông tin gian dối chào mời kêu gọi các nhà đầu tư góp tiền mua cổ phần.
Với lý do tăng vốn điều lệ cho công ty để lên sàn chứng khoán.
Các đối tượng hứa hẹn số cổ phần nhà đầu tư sở hữu sẽ tăng giá trị theo thời gian.
Khi công ty được niêm yết trên sàn chứng khoán thì có thể thu lợi rất nhiều lần.
Đến thời điểm bị phát hiện, Điền và Nghị đã kêu gọi hơn 500 người tham gia mua cổ phần.
Với số tiền chiếm đoạt hơn 38 tỷ đồng.
Thưa quý vị, trong vài năm gần đây, thuốc lá điện tử xuất hiện ngày càng nhiều trên thị trường.
Với các quảng cáo như đây là một giải pháp an toàn.
Thế và giúp cai nghiện thuốc lá truyền thống.
Theo cảnh báo của Bộ Y tế, hiện nay chưa có bằng chứng khoa học nào.
Cho thấy thuốc lá điện tử an toàn hơn thuốc lá điếu thông thường.
Thậm chí là trong nhiều sản phẩm còn có chứa nicotine là chất gây nghiện cao.
Độc hại, gây bệnh tim mạch, hô hấp, tiêu hóa và ung thư.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường.
Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Cục Quản lý Thị trường của tỉnh đã phát hiện.
Một tổng kho cung cấp thuốc lá điện tử với số lượng lớn nhất từ trước đến nay.
Vụ bắt giữ lần này tiếp tục là một lời cảnh báo mạnh mẽ.
Đối với trào lưu sử dụng sản phẩm độc hại này của không ít bạn trẻ hiện nay.
Một sản phẩm thuốc lá điện tử được tẩm hương vị sẵn như thế này.
Đang được giao bán trên thị trường với mức giá từ 200.000 đồng đến 250.000 đồng.
Nhưng theo tài liệu của cơ quan điều tra, khi các đối tượng nhập về để phân phối.
Có giá gốc chỉ khoảng 30.000 đồng.
Nghĩa là rẻ hơn gần.
Bằng 1/10 so với giá bán.
Thời điểm cơ quan chức năng ập vào kiểm tra kho hàng nằm trong khu công nghiệp Châu Sơn.
Ở thành phố Phủ Lý, cả chục công nhân của công ty vẫn đang miệt mài gia công.
Đóng gói các sản phẩm thuốc lá điện tử.
Đại diện công ty không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Hay tài liệu chứng minh nguồn gốc của toàn bộ số hàng trong kho.
Tuy nhiên, thông tin trên nhãn mác cho thấy các sản phẩm này có xuất xứ từ Trung Quốc.
Các đối tượng khi mà liên lạc giữa chủ hàng với người nhận.
Hầu hết dùng các.
Mạng xã hội như là WeChat, như là Zalo để báo các địa điểm.
Tuy nhiên, qua xác minh ban đầu thì cho thấy các địa điểm này.
Không cụ thể tại một vị trí nhất định mà nằm ở các khu vực rải rác.
Trên địa bàn cả nước như ở khu vực Bắc Ninh, khu vực Hà Nội, khu vực Hải Dương.
Qua kiểm đếm, lực lượng chức năng thu giữ trên 108.000 sản phẩm.
Cùng 1,2 tấn vỏ hộp thuốc lá điện tử, tem nhãn các loại.
Cùng máy móc phục vụ quá trình gia công đóng gói.
Với số lượng hàng hóa lớn như vậy.
Đây được coi là vụ vi phạm lớn nhất từ trước đến nay.
Đối với mặt hàng thuốc lá điện tử trên địa bàn cả nước. Đối với văn bản quy phạm pháp luật thì cũng chưa có những quy định cụ thể nào đối với cái màn thuốc lá điện tử này ở trên địa bàn trong cả nước. Cái quy định về chế tài xử lý sau này để xử lý cuối cùng về hình sự thì cũng chưa có. Thì chúng tôi đang có quá trình củng cố hồ sơ tài liệu để điều tra làm rõ.
Hiện cơ quan công an đã lấy mẫu các hương liệu tẩm ướp.
Trong các sản phẩm thuốc lá điện tử để giám định thành phần hóa chất.
Kết quả phân tích sẽ là căn cứ để cơ quan điều tra đưa ra hướng xử lý.
Đối với vụ vi phạm này.
Một đám cháy nhà xưởng tại khu công nghiệp Nam Cấm, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Đã xảy ra vào sáng ngày hôm nay.
lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hồn đã xảy ra vào sáng ngày hôm nay
chữa cháy và cứu nạn cứu hồn đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường
Triển khai lực lượng phương tiện chữa cháy, khống chế kịp thời ngăn chặn đám cháy.
Khu vực xảy cháy là một nhà xưởng đang thi công chưa đi vào hoạt động.
Làm bằng khung thép mái tôn, có nhiều vật liệu dễ cháy tại nhà xưởng.
Thuộc khu công nghiệp Nam Cấm, huyện Nghi Lộc.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đã chỉ đạo đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ số 1, số 2 và số 8.
Huy động 5 xe chữa cháy cùng 30 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp lực lượng chữa cháy tại chỗ triển khai chữa cháy.
Chỉ trong thời gian ngắn, đám cháy nhanh chóng được khống chế.
Kịp thời ngăn chặn nguy cơ cháy lan.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người và hiện nguyên nhân đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, việc diễn tập thực tập phương án chữa cháy là giải pháp cực kỳ hiệu quả.
Không chỉ trong phòng cháy cứu nạn, ngăn cháy lan, cháy lớn mà còn trong.
Cả phòng cháy.
Trong những tháng cuối năm, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy của tỉnh Lào Cai.
Đã đẩy mạnh hoạt động huấn luyện, diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại cơ sở, qua đó nâng cao ý thức và trang bị kỹ năng sẵn sàng chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy ở cơ sở.
Hạn chế tối đa thiệt hại về người và tài sản do cháy nổ gây ra.
Từ đầu năm đến nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh.
Đã xây dựng hơn 29 phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại các cơ sở.
Trong đó tổ chức thành công buổi trải nghiệm phòng cháy chữa cháy cho hơn 8.000 học sinh.
Và người dân trên địa bàn với nhiều quy mô thành phần khác nhau.
Để đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao ý thức trong toàn dân. Lực lượng phòng cháy chữa cháy chúng tôi cũng đã tổ chức tập huấn, huấn luyện cho lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở, rồi lực lượng dân phòng.
Chính quyền địa phương các cấp, các cơ sở và người dân.
Rồi triển khai nhiều cái hoạt động tuyên truyền phổ biến pháp luật về phòng cháy chữa cháy cho nhân dân.
Bằng nhiều nội dung hình thức phối hợp đồng bộ giữa các lực lượng.
Sở ngành tỉnh, cấp ủy chính quyền các cấp cũng như các đơn vị doanh nghiệp và cơ sở kinh doanh.
Để thực hiện các cái giải pháp, biện pháp loại bỏ những cái nguyên nhân chủ quan dẫn đến cháy nổ.
Với mục tiêu không để cháy nổ đặc biệt nghiêm trọng xảy ra.
Để đảm bảo tập huấn nghiệp vụ và diễn tập phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại cơ sở dịp cuối năm, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ.
Cũng tổ chức thành công nhiều phương án như phối hợp cùng Bệnh viện Sản Nhi tỉnh.
Trụ sở khối 6, công ty trách nhiệm hữu hạn Babyni Việt Nam chi nhánh tỉnh Lào Cai.
Khách sạn Mường Thanh Lào Cai, Bệnh viện Nội tiết Lào Cai tổ chức diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trước đó trong tháng 10 năm 2023, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng đã phối hợp.
Cùng công ty điện lực Lào Cai và Trung tâm Bảo trợ xã hội tỉnh Lào Cai tổ chức huấn luyện thực binh.
Trên sơ đồ và diễn tập phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Là một nhà máy sản xuất may thêu là cơ sở có nguy hiểm cháy nổ thì chúng tôi thì rất là chú trọng cho công tác tập huấn kiến thức phòng cháy.
Cứu nạn cứu hộ. Khi chúng tôi cũng tổ chức một diễn tập thực binh phối hợp với Công an phòng cháy cháy tỉnh Lào Cai và Công an thành phố tỉnh Lào Cai diễn tập tại nhà máy để nâng cao cái ý thức phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và chủ động phòng ngừa nếu có tình huống cháy nổ xảy ra. Qua thực tập phương án chữa cháy giúp các cơ sở nâng cao nhận thức.
Tinh thần trách nhiệm về công tác phòng cháy chữa cháy trong quá trình sản xuất kinh doanh.
Việc triển khai thực tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ còn tạo điều kiện cho lực lượng dân phòng.
Phòng cháy chữa cháy cơ sở, chuyên ngành, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và các lực lượng.
Được huy động.
Phối hợp đồng bộ, nâng cao năng lực chỉ huy chữa cháy, góp phần nâng cao nhận thức.
Ý thức trách nhiệm của toàn xã hội trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do cháy nổ gây ra. Thông qua các cuộc diễn tập này thì nó sẽ nâng cao được cái khả năng tác chiến.
Chiến sĩ qua đó nó khi mà vào những cái công việc xảy ra sự việc thì có thể triển khai một cách nhanh chóng, chính xác và chuyên nghiệp hơn. Với mục đích chính.
Là giúp lực lượng tại chỗ có đủ nghiệp vụ, kinh nghiệm để dập lửa ngay khi mới phát sinh.
Không để cháy lan, cháy lớn và giúp người dân đánh giá được hết sự nguy hiểm của cháy nổ.
Từ đó phòng ngừa hỏa hoạn tốt hơn.
Thời gian tới, đặc biệt là vào mùa hanh khô, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Lào Cai sẽ tiếp tục công tác kiểm tra giả soát để tổ chức tập huấn nghiệp vụ.
Và diễn tập phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho các cơ quan, doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh trên địa bàn.
Đặc biệt là các cơ sở có đông người làm việc hoặc có nguy cơ dễ cháy nổ.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 80 sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 95 và Nghị định số 83 của Chính phủ.
Về kinh doanh xăng dầu đối với điểm mới là công thức giá và phương thức điều hành giá xăng dầu.
Cụ thể, Nghị định 80 điều chỉnh thời gian rà soát.
Công bố chi phí đưa xăng dầu từ nước ngoài về cảng Việt Nam.
Chi phí đưa xăng dầu từ các nhà máy lọc dầu trong nước về cảng Premium.
Để tính giá xăng dầu từ nguồn sản xuất trong nước từ 6 tháng xuống còn 3 tháng.
Điều này nhằm đảm bảo cập nhật kịp thời hơn giá và các loại chi phí cho doanh nghiệp.
Tạo động lực cho doanh nghiệp, tạo nguồn xăng dầu cung ứng cho thị trường nội địa.
Về thời gian điều hành công bố giá xăng dầu.
Theo Nghị định 80 sẽ rút ngắn thời gian điều hành giá xăng dầu từ 10 ngày xuống 7 ngày.
Thời gian điều hành giá xăng dầu được thực hiện vào ngày thứ năm hàng tuần.
Vụ lúa thu đông năm nay vừa được mùa vừa được giá.
Giá các loại lúa tươi bán tại ruộng năm nay tăng cao kỷ lục.
Cao hơn ít nhất là từ 1.000 đến 2.500 đồng một kg so với cùng kỳ của năm 2022.
Hiện giá bán các loại lúa tươi trong vụ thu đông năm nay như IR 50404, OM.
Đài thơm 8 OM18 giao động từ 8.900 đến 9.400 đồng một kg tùy loại giống.
Riêng nếp khô có giá từ 9.500 đến 9.800 đồng một kg.
Cao hơn ít nhất từ 1.000 đến 2.500 đồng một kg so với cùng kỳ của năm trước.
Theo các chuyên gia, nông dân được hưởng lợi lớn từ giá gạo thế giới.
Nhất là sau lệnh cấm xuất khẩu gạo của Ấn Độ, UAE và Nga khiến giá lúa tăng cao kỷ lục.
Tiếp theo của Kinh tế và Tiêu dùng.
Sẽ là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt đô thị số 1.
Thành phố Hồ Chí Minh, đơn vị vận hành tuyến metro số 1 Bến Thành Suối Tiên.
Từng đứng trước nguy cơ phải dừng hoạt động vì thiếu tiền.
Mới đây đã được bổ sung 268 tỷ đồng vốn điều lệ nhằm bảo đảm duy trì hoạt động ổn định.
Và chuẩn bị vận hành trong thời gian.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi đã ký quyết định điều chỉnh.
Về việc thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt đô thị số 1.
Thành phố Hồ Chí Minh, đơn vị vận hành Metro số 1.
Trong đó, điều chỉnh vốn điều lệ lên 268 tỷ đồng so với 14 tỷ đồng.
Tăng 254 tỷ đồng so với vốn điều lệ ban đầu.
Đồng thời, giao công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt đô thị số 1.
Thành phố Hồ Chí Minh HURC 1 chịu trách nhiệm giám sát, kinh doanh, bảo toàn.
Phát triển vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giao Sở Tài chính, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị thành phố Hồ Chí Minh.
Theo dõi, giám sát tài chính và đánh giá hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Tổng hợp báo cáo kết quả giám sát tài chính đối với HURC 1.
Và chịu trách nhiệm trước Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh về nội dung báo cáo, đề xuất.
Việc được bổ sung thêm vốn điều lệ.
Tỷ đồng lần này cho HURC 1 nhằm bảo đảm công ty duy trì hoạt động ổn định.
Bảo đảm điều kiện tiếp nhận chuyển giao kỹ thuật công nghệ.
Hiện dự án Metro số 1 đã hoàn thành trên 96% tổng khối lượng toàn dự án.
Trong đó, có gói thầu đã hoàn thành gần 100%.
Theo kế hoạch, từ tháng 1 đến tháng 6 năm 2024.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục nghiệm thu một số hạng mục công trình.
Đồng thời thanh toán các hạng mục đã hoàn thành.
Dự kiến đến tháng 7 năm 2025.
Bà Rịa Vũng Tàu quy hoạch nhiều tổ hợp đô thị, dịch vụ, trung tâm logistics, cảng cạn.
Cung cấp dịch vụ vận tải kho bãi gắn với cụm cảng Cái Mép, Thị Vải.
Cụ thể, trong thời gian tới, Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục hoàn thiện hạ tầng.
Thu hút đầu tư vào 13 khu công nghiệp đang hoạt động.
Với tổng diện tích đất quy hoạch hơn 7.200 hectare.
Hoàn thành các thủ tục và triển khai đầu tư hạ tầng.
Khu công nghiệp đã có trong quy hoạch, tổng diện tích đất quy hoạch 1.810 hectare.
Bổ sung quy hoạch 7 khu công nghiệp, đô thị, dịch vụ mới.
Đến năm 2030, toàn tỉnh có 24 khu công nghiệp và khu công nghiệp, đô thị, dịch vụ.
Với tổng diện tích đất quy hoạch là hơn 16.000 hectare.
Hình thành khu thương mại tự do gắn với cảng biển tại khu vực Cái Mép Hạ.
Bao gồm hệ sinh thái công nghiệp, dịch vụ hoàn chỉnh.
Riêng nội dung phát triển khu thương mại tự do sẽ thực hiện theo đề án riêng.
Phát triển các tổ hợp đô thị, dịch vụ, trung tâm logistics.
Cảng cạn cung cấp dịch vụ vận tải, kho bãi.
Sở Tài nguyên Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh vừa đưa vào sử dụng trung tâm quan trắc mới.
Hỗ trợ phân tích và thí nghiệm môi trường, cung cấp thông tin nhanh chóng cho người dân.
Trung tâm Quan trắc Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh trong khuôn khổ chương trình giảm ô nhiễm môi trường.
Đã được đưa vào sử dụng với tổng vốn đầu tư khoảng 78 tỷ đồng.
Công trình bao gồm trụ sở làm việc.
Và 4 trạm quan trắc tự động chịu trách nhiệm về quan trắc, giám sát, đánh giá.
Và điều tra tài nguyên và môi trường.
Nhiệm vụ quan trọng của trung tâm là công bố thông tin về chất lượng môi trường thành phố.
Đưa ra cảnh báo và dự báo về chất lượng môi trường.
Ngoài ra, Trung tâm thu thập và cung cấp dữ liệu về môi trường.
Đặc biệt là về nước thải từ các nguồn thải lớn trên địa bàn thành phố.
Dữ liệu này giúp quản lý xả thải, ngăn chặn ô nhiễm và đưa ra cảnh báo sự cố môi trường.
Kèm theo quy trình thông báo, kiểm tra, giám sát và xử lý ngay khi có vấn đề phát sinh.
Thành phố Cần Thơ và thị trấn Sa Pa của Việt Nam vừa được trang du lịch nổi tiếng của Canada.
The Travel bình chọn là 2 trong 10 điểm đến châu Á được đánh giá cao nhất cho du khách.
Trong kỳ nghỉ mùa thu.
Cụ thể, Cần Thơ đứng thứ 6 và Sapa đứng thứ 7 trong danh sách này.
Theo The Travel, nằm ở trung tâm đồng bằng sông Cửu Long.
Cần Thơ là một địa điểm tuyệt vời để ghé thăm vào mùa thu.
Du khách có thể đi thuyền dọc theo đồng bằng sông Cửu Long vào lúc bình minh.
Ghé thăm chợ nổi độc đáo.
Những địa danh nổi tiếng mang đậm bản sắc văn hóa như Bến Ninh Kiều, chợ nổi Cái Răng.
Trong đó, chợ nổi Cái Răng, khu chợ lớn nhất ở đồng bằng sông Cửu Long.
Nơi buôn bán bằng đường thủy đã trở thành lối sống của nhiều thế hệ.
Từ lâu đã là nét hấp dẫn du lịch của địa phương.
Thành phố Hồ Chí Minh xác định sự phát triển của thành phố.
Luôn gắn liền với sự phát triển của các địa phương khác.
Trong đó xây dựng chuỗi cung ứng xanh bền vững từ nuôi trồng, thu hoạch, lưu trữ, chế biến.
Là khẳng định của Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Võ Văn Hoan.
Tại triển lãm Diễn đàn Mekong Connect 2023 diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Võ Văn Hoan, tăng trưởng xanh phát triển bền vững.
Là yêu cầu tất yếu không thể đảo ngược và là xu thế chung toàn cầu trong giai đoạn hiện nay.
Chiến lược quốc gia về tăng trưởng xanh đặt ra mục tiêu tổng quát là thúc đẩy cơ cấu lại nền kinh tế.
Gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, bền vững về môi trường và công bằng xã hội.
Cùng bốn mục tiêu cụ thể: giảm cường độ phát thải khí nhà kính trên GDP.
Xanh hóa nền kinh tế, xanh hóa quá trình chuyển đổi trên nguyên tắc bình đẳng.
Bao trùm nâng cao năng lực chống chịu.
Để đạt được các mục tiêu trên, thành phố đã và đang có nhiều nỗ lực trong công cuộc này.
Thành phố xác định tăng trưởng kinh tế phải gắn liền với phát triển bền vững.
Và cần có sự chia sẻ lẫn nhau, chia sẻ từ quốc gia đi trước.
Chuyên gia có kinh nghiệm và sự chủ động đóng góp của cộng đồng doanh nghiệp. Chính vì vậy mà tại Diễn đàn Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh năm 2023, thành phố đã nhận được rất là nhiều ý tưởng về chính sách từ các chuyên gia, các nhà hoạch định chính sách về phát triển xanh, và nhất là những ý tưởng mang tính chiến lược lâu dài, những mô hình, những hành động cụ thể của từng ngành, từng địa phương.
Dân. Đồng thời, thành phố luôn xác định sự phát triển của thành phố Hồ Chí Minh.
Luôn luôn gắn liền với sự phát triển của các địa phương khác.
Trong phạm vi của cả nước và đặc biệt là trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long của chúng ta.
Hợp tác giữa Thành phố Hồ Chí Minh.
Với các địa phương ở vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Không chỉ là có lợi cho các địa phương mà còn có lợi cho cả thành phố.
Hay nói cách khác là có lợi cho tất cả chúng ta.
Sống trong một môi trường mà sự liên kết đòi hỏi phải chặt chẽ.
Phải đồng bộ, phải thường xuyên.
Đó chính là một cái cuộc sống.

Đó chính là một nền sản xuất có cơ sở để chúng ta phát triển bền vững.
Và đặc biệt hơn là chúng ta sẽ xây dựng được một cái chuỗi cung ứng sản xuất.
Tiêu dùng, lưu trữ, chế biến và xuất khẩu.
Một cách chặt chẽ giữa Thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh.
Đây cũng là nhiệm vụ rất quan trọng mà chúng ta tổ chức cái diễn đàn Mekong Connect lần này.
Cũng vì lý do đó.
Triển lãm tại diễn đàn Mekong Connect 2023 với chủ đề Nền kinh tế xanh và bền vững của Việt Nam được đánh giá là nơi trình diễn các sáng kiến, giải pháp, mô hình kinh doanh hoặc sản phẩm mới theo xu hướng kinh tế đương đại, dựa trên tiêu chuẩn và hướng đến xuất khẩu.
Cụ thể, các sáng kiến giải pháp bao gồm mô hình kinh tế tuần hoàn, mô hình thích ứng khí hậu, số hóa và chuyển đổi số, sản phẩm thân thiện môi trường và tốt cho sức khỏe.
Hệ thống sản xuất đạt tiêu chuẩn quốc tế về phát triển bền vững, vùng nguyên liệu đạt tiêu chuẩn xuất khẩu, giải pháp tái chế, công nghệ tiết kiệm năng lượng, nguồn năng lượng thay thế.
Tôi hy vọng rằng là thông qua cái hoạt động triển lãm lần này thì diễn đàn Mekong Connect năm 2023 của chúng ta sẽ là một hoạt động hết sức cụ thể, thiết thực.
Và thúc đẩy kết nối, hình thành những kênh tiếp xúc giữa chính quyền các cấp với các doanh nghiệp, với các địa phương, với các mọi người của chúng ta.
Góp phần giải quyết được những vấn đề phát sinh trong hoạt động sản xuất, kinh doanh, thương mại và lưu thông hàng hóa của các địa phương.
Và góp phần tăng cường phát triển các hoạt động liên kết để thúc đẩy phát triển chung của khu vực.
Một lần nữa, tôi hy vọng.
Rằng diễn đàn Mekong Connect của chúng ta sẽ thành công.
Triển lãm xanh của chúng ta sẽ góp phần phục vụ cho thay đổi nhận thức, thay đổi nhu cầu của cộng đồng doanh nghiệp và của người dân.
Việc thành phố Hồ Chí Minh chính thức tham gia vào đăng cai tổ chức Mekong Connect.
Cũng như sự tham gia của các doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh được các chuyên gia kinh tế đánh giá.
Giúp cho việc nâng cấp các sản phẩm của Việt Nam theo hướng xanh, đạt chuẩn xanh trong nước và bên ngoài.
Từ đó tăng giá trị sản phẩm.
Tạo dựng niềm tin và mở rộng thị trường.
Từ đó thu nhập của người nông dân.
Cùng tất cả những người tham gia vào quá trình sản xuất chế biến nông phẩm được cải thiện hơn.
Mekong Connect năm nay chào đón sự tham dự của 1.500 đại biểu.
Trong đó có các đoàn lãnh đạo các bộ ngành, các tỉnh thành, đại diện các tổ chức nước ngoài và hàng trăm doanh nghiệp.
Điểm đặc biệt của diễn đàn năm nay là ngoài việc tham gia các phiên thảo luận.
Khách mời có thể tham quan khu triển lãm kinh tế xanh của 100 doanh nghiệp và doanh nghiệp khởi nghiệp từ khắp mọi miền trên đất nước.
Thưa quý vị, riêng kiều hối về thành phố Hồ Chí Minh tính đến cuối tháng 9 năm nay đã đạt gần 6,7 tỷ đô la Mỹ, vượt cả năm ngoái.
Ngoài các nguồn từ Mỹ, châu Âu thì năm nay còn ghi nhận lượng kiều hối về từ các nước châu Á tăng rất cao.
Nguồn kiều hối dồi dào đã góp phần làm giảm áp lực tỷ giá.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Tỷ giá liên ngân hàng giữa tiền Việt và đồng đô la Mỹ đã giảm hơn 1% so với đỉnh điểm hồi tháng trước.
Giải tỏa những lo lắng trước đó rằng tỷ giá có nguy cơ vượt 25.000 đồng một đô la Mỹ.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, tính chung 10 tháng năm 2023.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa đạt 557,95 tỷ đô la Mỹ.
Cán cân thương mại hàng hóa ước tính xuất siêu kỷ lục 24,61 tỷ đô la Mỹ.
Vốn FDI giải ngân ước đạt 18 tỷ đô la Mỹ, tăng 2,4% so với cùng kỳ năm trước.
Chúng tôi cho là yếu tố quan trọng nhất về dài hạn đó là cái thặng dư tài khoản vãng lai của Việt Nam vẫn dương. Đây là điểm khá, về dài hạn thì đây là một yếu tố, một cái động lực rất là quan trọng cho cái sức mạnh của đồng ngoại tệ. Do đó là chúng tôi cho rằng về dài hạn hơn trong khoảng vài quý tới thì chúng tôi vẫn cho rằng là tỷ giá vẫn sẽ nằm trong tầm kiểm soát của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam. Trong cái quá trình 10 tháng nay thì chúng ta cũng thấy cái nỗ lực của Ngân hàng Nhà nước đã kiểm soát tỷ giá rất là tốt.
Tại vì vừa kiểm soát được tỷ giá, vừa bảo đảm được cái lãi suất thấp.
Đó là một cái vai trò, nhiệm vụ rất là khó khăn.
Mà cá nhân tôi thì tôi đánh giá rất cao các cái hoạt động hay là các cái quyết sách của ngân hàng nhà nước.
Trong cái việc vừa điều phối tỷ giá và vừa kiểm soát cái lãi suất và vừa kiểm soát luôn cả lạm phát.
Cho nên tôi nghĩ đây là những thông tin rất là tích cực.
Khi chúng ta nhìn vào đó, chúng ta sẽ thấy là các doanh nghiệp chắc chắn sẽ được hưởng lợi.
Song song đó, lượng kiều hối về Việt Nam vẫn gia tăng đều.
Trong thông cáo mới nhất được công bố cuối tháng 9 năm 2022.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF ước tính dự trữ ngoại hối của Việt Nam sẽ tăng lên mức 98,7 tỷ đô la Mỹ vào cuối năm nay.
Và 110,5 tỷ đô la Mỹ khi kết thúc năm 2022.
Riêng kiều hối về thành phố Hồ Chí Minh tính đến cuối tháng 9 đã đạt gần 6,7 tỷ đô la Mỹ, vượt cả năm ngoái.
Nguồn kiều hối dồi dào đã góp phần làm giảm áp lực tỷ giá.
Đồng đô la Index thì mình đã thấy là điều chỉnh giảm trong 2 ngày, 3 ngày trở lại đây rồi.
Từ mức khoảng 107 xuống còn khoảng 105, điều chỉnh khoảng gần 2%.
Thì cái đồng đô la mà yếu đi thì chứng tỏ là cái áp lực tỷ giá nó sẽ giảm bớt đi.
Bên cạnh những công cụ là phát hành tín phiếu để hút tiền về.
Để làm cho cái lượng Việt Nam đồng giảm bớt trên thị trường.
Thì mình còn một cái công cụ rất quan trọng nữa, đó là dự trữ ngoại hối.
Hiện tại mình cũng chưa dùng đến.
Thì hy vọng là hai cái yếu tố là cái yếu tố bên ngoài đã giảm đi áp lực rồi.
Và cái công cụ về dự trữ ngoại hối vẫn còn đó, thì hy vọng là tỷ giá trong thời gian tới sẽ ổn định hơn.
Nhận định từ công ty chứng khoán ACB cũng cho thấy.
Trong ngắn hạn, không có rủi ro nào đáng kể từ nội tại nền kinh tế trong nước.
Tỷ giá và thanh khoản đang đạt điểm cân bằng mới.
Vì kỳ vọng tăng trưởng quý 4 tốt hơn quý 3.
Có thể thấy, tỷ giá tuy có tăng nhưng vẫn trong tầm kiểm soát và ở mức hợp lý.
Vừa hỗ trợ cho xuất khẩu, vừa đảm bảo thu hút được dòng vốn đầu tư.